Hay tôn giáo mà chỉ là hành động trả thù việc nhà chức trách Thái Lan triệt phá mạng lưới buôn người của chúng. Hai đối tượng trên đã bị giam tại một căn cứ quân sự kể từ khi lần lượt bị bắt giữ vào hồi tháng 8 và tháng 9 vừa qua.